Tối ngày 5 tháng 10, tại khu vực vườn hoa Lý Thái Tổ, Hà Nội, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và Tổng công ty hàng.
Không Vietnam Airlines đã tổ chức chương trình hòa nhạc Hà Nội Concert 2019 nhân kỷ niệm 65 năm.
Ngày giải phóng thủ đô. Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng đã tới dự chương trình.
Đây là năm thứ ba dàn nhạc giao hưởng London trở lại Hà Nội để thực hiện buổi hòa nhạc. Sự.
Kiện quy tụ gần 100 nghệ sĩ đã mang đến cho người dân và du khách Hà Nội một chương trình nghệ.
Thuật đỉnh cao. Chương trình bắt đầu bằng bản quốc ca Việt Nam, sau đó là các tác phẩm của các
Nhà soạn nhạc quốc tế. Điểm khác biệt của năm nay chính là việc sử dụng hệ thống âm thanh hiện.
Đại nhất, cho phép khán giả ở sân khấu vẫn có thể cảm nhận được âm thanh của từng loại nhạc cụ như.
Trong nhà hát. Chương trình hòa nhạc Hà Nội Concert tổ chức hàng năm nhằm kết nối người dân.
Du khách thủ đô với nền âm nhạc thế giới, đồng thời thúc đẩy quảng bá hình ảnh đất nước.
Con người Việt Nam thông qua các chương trình nghệ thuật đỉnh cao ở không gian phố đi bộ.